Phơi rơm rạ, phơi thóc trên đường vào mỗi mùa gặt là tình trạng phổ biến xảy ra trên cả nước.
Tình trạng này diễn ra từ lâu và đã có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra do hành vi này.
Tuy nhiên cứ vào mỗi mùa gặt, tình trạng này lại tái diễn gây nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại phú thọ
Trên nhiều tuyến đường hiện nay, không khó để bắt gặp hình ảnh người dân mang thóc rơm rạ ra phơi ngoài đường.
Thậm chí việc tuốt lúa cũng diễn ra ngay trên mặt đường.
Điều đáng nói, người dân dùng gỗ, gạch, đá để chắn các phương tiện giao thông không được đi vào khu vực phơi thóc.
Việc làm nguy hiểm này đã gây cản trở cho các phương tiện đi lại, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.

điều đáng nói người dân dùng gỗ gạch đá để chắn các phương tiện đi lại tiêm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông không được đi lại